Dưới tác động của dịch bệnh COVID-19, lượng phát hành trái phiếu doanh nghiệp của các doanh nghiệp đã có biểu hiện suy giảm.
Theo báo cáo của Trung tâm Phân tích và Tư vấn Đầu tư, công ty chứng khoán SSI, trong 2 tháng vừa qua, có 15 doanh nghiệp phát hành trái phiếu với tổng lượng phát hành là 5.574 tỷ đồng.
Trong đó, các doanh nghiệp bất động sản chiếm hơn 72% lượng phát hành. Như vậy, lượng phát hành trong tháng 2 thu hẹp, chỉ bằng 41% lượng phát hành so với tháng 1.